Sáng nay, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với cơ quan chức năng và Công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra vụ một thanh niên nghi bị bắn tử vong trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thanh niên đang điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Hướng từ cầu Hóa An đi quốc lộ 1A, khi đến đoạn thuộc khu phố 5 phường Tân Tiến thì bất ngờ ngã xe xuống đường, bất tỉnh ngay tại chỗ.
Khi nhiều người tới gần thì phát hiện thanh niên có vết máu trên người nên nhanh chóng đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Qua khám nghiệm hiện trường và thu dấu vết trên cơ thể, công an xác định trong người nạn nhân có nhiều vết đạn bắn xuyên qua ngực, nghi là đạn hoa cải.
Do vết thương quá nặng nên nạn nhân tử vong trước khi chuyển vào bệnh viện.
Nạn nhân được xác định là Phan Lê Thanh Sang, trú tại phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt đối tượng gây ra án mạng.